Liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào tối ngày 18 tháng 7 tại phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Công an quận Ngô Quyền vừa bắt giữ được hung thủ gây án là Nguyễn Đại Quang, 38 tuổi, hiện đang tạm trú tại quận Ngô Quyền.
Vào hồi 20 h 10 phút ngày 18 tháng 7 năm 2022, tại khu vực trước cửa số 16 Nguyễn Bỉnh Khiêm, Lạch Tray, Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Xảy ra va chạm giữa xe mô tô biển kiểm soát 36 B 7 61342 với xe mô tô do Nguyễn Đại Quang điều khiển.
Chở theo một người phụ nữ đi cùng chiều. Sau cú va chạm, giữa hai bên xảy ra cãi vã. Khi đi đến trước cửa số 122 Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Lạch Tray, Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, cả hai xe dừng lại, xảy ra xô xát. Đối tượng Quang dùng con dao mang theo từ trước.
Lao vào đâm chém người điều khiển xe máy biển kiểm soát 36 B7 61342 khiến nạn nhân bị thương tích và tử vong.
Trên đường đi cấp cứu. Sau đó, đối tượng Quang đã lên xe mô tô cùng với người phụ nữ rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, công an thành phố Hải Phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng, khẩn trương xác minh, làm rõ và truy bắt đối tượng gây án.
Việc truy vết đối tượng ở đây thì có rất nhiều những khó khăn, ví dụ như là bị hại và đối tượng không có quan hệ gì với nhau.
Và hai người đều không có mâu thuẫn gì cả, cho nên là rất khó xác định đối tượng.
Thứ hai là cái hiện trường gây án.
Thì cái khoảng thời gian đấy là nó không có người chứng kiến, ít người qua lại.
Và địa điểm rất là tối ở khu vực vắng người nên là để mà xác định chính xác đặc điểm nhận dạng của đối tượng cũng rất là khó khăn.
Và cái nữa là đối tượng là người tỉnh ngoài, cho nên là trong cái việc truy vết hay là những cái việc xác định con người trên địa bàn ấy, thì là rất khó xác định.
Đến 20 h ngày 22 tháng 7, đội cảnh sát hình sự công an quận Ngô Quyền đã xác định và bắt giữ được đối tượng gây án.
Là Nguyễn Đại Quang khi đối tượng đang lẩn trốn trên địa bàn.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Quang đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hai người nam giới điều khiển đi chặn đầu xe của em lại và nói với em là mày thích lượn lách đánh võng à?
Rồi người đàn ông trên xe xuống đánh vào mặt em, sau đấy lấy cái thước vuông ở trong xe ra đánh vào đầu và mũ bảo hiểm trên đầu của em.
Rồi em thì lúc đấy.
Giơ tay phải lên đỡ, sau đấy tay trái thì cởi cái bao ở phía trước có con dao ở trong đấy thì em lấy dao ra và bỏ xe đổ ra đường.
Rồi em xuống xe, người đàn ông kia thấy em cùng có dao trên tay thì bỏ chạy, thì em cứ đuổi theo và lấy con dao trên tay đấy khua khoắng đâm chém liên tục về phía người ta.
Công an quận Ngô Quyền đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Đại Quang, thu giữ được con dao đối tượng sử dụng để gây án.
Xe mô tô và các đồ vật có liên quan. Hiện công an quận Ngô Quyền đã tạm giữ hình sự đối tượng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Đây chính là bài học cảnh báo việc giải quyết mâu thuẫn khi tham gia giao thông, người dân cần bình tĩnh, giải quyết theo đúng quy định của pháp luật, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy.